Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã triệu tập nhóm thanh niên tung tin thất thiệt vỡ đập thủy điện Bản Vẽ.
Khiến cho hàng ngàn người dân ở Nghệ An hoảng loạn tháo chạy lên các ngọn núi để tránh lũ.
Công an huyện Tương Dương sau khi điều tra đã triệu tập nhóm 6 thanh niên gồm Vũ Văn Phúc, 30 tuổi.
Nguyễn Quang Trung 27 tuổi, Vi Thanh Định 21 tuổi, Lô Bảo Ngọc 19 tuổi, Phan Thị Trân 36 tuổi.
Phan Duy Tùng, 31 tuổi, lên cơ quan công an để làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, nhóm này thừa nhận hành vi của mình và cho rằng bản thân thiếu hiểu biết về pháp luật.
Đồng thời thích câu like trên Facebook nên đã đăng tải thông tin vỡ đập lên Facebook.
Tại huyện miền núi Kỳ Sơn, công an huyện Kỳ Sơn, Nghệ An cũng đã vào cuộc xác minh truy ra chủ nhân Facebook Ngọc Tuấn Lương.
Là Lương Ngọc Tuấn, 38 tuổi, kỹ sư tổ sửa chữa nhà máy thủy điện Nậm Mô, quê xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Đã có nội dung bình luận gây thất thiệt vỡ đập khiến dư luận hoang mang.
Công an huyện ra văn bản tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện quyết định xử phạt hành chính 12,5 triệu đồng đối với Lương Ngọc Tuấn.